Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được nhiều nhóm đối tượng chuyên dàn cảnh móc túi.
Sự liều lĩnh của các đối tượng này thời gian qua đã gây hoang mang cho người dân ở nhiều quận huyện.
8 giờ 35 phút ngày 7 tháng 4, người đàn ông 63 tuổi quốc tịch Anh chạy xe máy qua cầu chữ Y.
Khi đến góc ngã ba Nguyễn Biểu Cao Đạt, phường 2 quận 5 thì bị một nhóm thanh niên chặn đầu xe.
Giả vờ tạo ra cảnh va quẹt.
Các đối tượng đã nhanh chóng áp sát rồi lấy đi một chiếc điện thoại, 1,5 triệu đồng và 300 đô la Mỹ.
Các trinh sát đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã phối hợp với công an quận 5.
Nhận dạng và xác định vụ dàn cảnh móc túi do nhóm Sơn Ba Sụi, tên thật là Lê Văn Khải và Kim Tiền thực hiện.
Sau 5 ngày, tức sáng ngày 12 tháng 4, cả băng nhóm dàn cảnh này tụ họp chuẩn bị ra tay thực hiện vụ cướp khác.
Tại giao lộ Trường Chinh Phạm Văn Bạch, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú thì bị các trinh sát ập đến khống chế.
Theo điều tra, 7 thành viên trong băng có độ tuổi từ 34 đến 55 và dày dạn kinh nghiệm trong việc dàn cảnh đụng xe, móc trộm tài sản.
Tháng 9 năm 2020, trinh sát đội 3 đã theo dõi mật phục, bắt quả tang nhóm 5 người dàn cảnh móc túi chuyên nghiệp.
Do Trần Thanh Hùng, tức Hùng Bò, 48 tuổi cầm đầu.
Cùng với hình thức gây án này, còn có nhóm của Hương già, tức Tăng Thị Hương, 63 tuổi cầm đầu, cùng với bốn thành viên khác.
Nhóm móc túi quy tụ các thành viên ở độ tuổi trung niên chạy xe chắc tay, trong đó không ít người có tiền án tiền sự.
Các đối tượng ra tay rất chuyên nghiệp, tổ chức chặt chẽ, phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Gây án chỉ trong vài chục giây. Gây án xong sẽ tản đi và bố trí người cản địa nếu bị truy đuổi.